Ngày 7 tháng 12, ông Dmitry Peskov, người phát ngôn của Tổng thống Nga cho biết, Nga sẽ có phản ứng chính thức về việc các nước phương Tây áp giá trần đối với dầu mỏ của Nga sau khi Moscow hoàn tất quá trình phân tích tình hình.
Trong khi đó, truyền thông Nga cùng ngày đưa tin Nga đang cân nhắc ba lựa chọn, gồm cấm bán dầu mỏ trực tiếp và gián tiếp thông qua bên trung gian cho các quốc gia áp giá trần.
Cấm xuất khẩu theo các hợp đồng đi kèm điều kiện giá trần, bất kể bên nhận là nước nào, và thiết lập mức chiết khấu tối đa đối với dầu Uran của Nga.
Tuy nhiên, hiện Bộ Năng lượng Nga chưa đưa ra bình luận gì.
Trước đó, ngày 3 tháng 12, chính phủ các nước thành viên Liên minh châu Âu EU đã hoàn thành việc phê chuẩn bằng văn bản đối với mức giá trần 60 đô la Mỹ một thùng.
Do nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đề xuất đối với dầu thô xuất khẩu bằng đường biển của Nga.
Ủy ban châu Âu ngày 7 tháng 12 cũng đã đề xuất gói trừng phạt thứ 9 chống Nga, bao gồm gần 200 cá nhân và tổ chức trong danh sách trừng phạt của EU.